Vào rạng sáng ngày hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra bất ngờ một số tụ điểm vui chơi trên địa bàn và phát hiện nhiều vi phạm.
Tại nhà hàng Sao Trung Kim, đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Ông Lãnh, quận Nhất, đoàn liên ngành kiểm tra các phòng ở 5 tầng và phát hiện các nữ tiếp viên không có hợp đồng lao động.
Ăn mặc phản cảm, tiếp khách hát karaoke, hệ thống âm thanh không đạt tiêu chuẩn và chủ nhà hàng cũng không xuất trình được giấy phép kinh doanh karaoke.
Rạng sáng ngày 12 tháng 11, đoàn liên ngành tiếp tục kiểm tra quán bar số 5 trên đường Lý Tự Trọng, phường Bến Nghé, quận Nhất.
Bên trong có gần 300 khách đang sử dụng nhiều loại thuốc và shisha.
Quán bar này đã bị lập biên bản vui chơi quá giờ quy định, kinh doanh các loại shisha không rõ nguồn gốc, sử dụng các hình thức khuyến mãi bốc thăm trúng thưởng rượu là danh mục hạn chế.